Tiêu chí phân loại dự án quan trọng cấp quốc gia nhận được nhiều ý kiến của các đại biểu. Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì buổi làm việc.
Về tiêu chí phân loại dự án quan trọng quốc gia, dự án nhóm A, B, C, nhiều ý kiến đại biểu Quốc hội đề nghị giữ nguyên các tiêu chí về tổng mức đầu tư trong phân loại các dự án vì quy định hiện hành không phát sinh vướng mắc.
Ngược lại, nếu điều chỉnh như đề xuất của chính phủ sẽ gây xáo trộn lớn trong chuyển dịch phân loại, quản lý dự án.
Trong hai nhiệm kỳ Quốc hội khóa 13 và khóa 14, chỉ có hai dự án quan trọng quốc gia trình Quốc hội. Việc lý giải mức vốn 10.000 tỷ hiện nay là bất cập, sau đó tính thêm trượt giá tăng trưởng dự báo cho tương lai để đưa lên 20.000 tỷ là không thuyết phục. Mức hạn 10.000 tỷ giai đoạn trước là cao vì 10 năm chỉ có hai dự án đạt tiêu chí quan trọng quốc gia. Thực ra mức 10.000 tỷ cũng là cao so với quy mô chi.
Đầu tư hàng năm của ngân sách trung ương không tính bổ sung cho địa phương thì chỉ hơn 80.000 tỷ đồng. Vì vậy, tôi đề nghị giữ nguyên tiêu chí phân loại dự án quan trọng quốc gia. Trong khi đó, Chính phủ và một số đại biểu Quốc hội đề nghị điều chỉnh dự án quan trọng quốc gia từ mức vốn 10.000 tỷ lên 20.000 tỷ đồng.
Mức vốn dự án A, B, C tăng lên tương ứng để phù hợp với thực tiễn, bởi lẽ vấn đề đầu tư bấy lâu nay còn nhiều nút thắt cần được giải quyết.
Mức vốn 10.000 tỷ đồng để xác định dự án quan trọng quốc gia được áp dụng từ năm một nghìn.
1997 là không còn phù hợp. Đầu tư công vẫn đang là nút thắt khó gỡ đối với tăng trưởng kinh tế Việt Nam.
Để đảm bảo quan điểm khi xây dựng dự án luật đầu tư công sửa đổi là phân cấp phân quyền mạnh về thẩm quyền gắn với quy định rõ trách nhiệm, cần được thể hiện rõ ở điều 59 này. Cần phải rõ.
đầu tư công vẫn đang là nút thắt khó gỡ đổi là phân cấp phân quyền mạnh về thẩm quyền rõ trách nhiệm cần được hiện rõ ở điều năm mươi chín này
Chủ tịch thành phố Hà Nội cũng chia sẻ với bạn về những thách thức mà Hà Nội đang gặp phải trong quá trình phát triển đô thị.
Đề nghị hai bên tăng cường hợp tác trên nguyên tắc hai bên cùng có lợi, đặc biệt trong những lĩnh vực mà Thụy Điển có thế mạnh như giáo dục, đào tạo nghề về du lịch, đổi mới sáng tạo, giao lưu văn hóa nghệ thuật và nhân dân, tiến tới ký kết hợp tác kết nghĩa giữa thành phố, tăng cường thu hút đầu tư nước ngoài và chuyển giao công nghệ của các doanh nghiệp tập đoàn của Thụy Điển và Stockholm vào Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, quy định trách nhiệm nêu gương của cán bộ, đảng viên, trước hết là Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Ban Bí thư, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương, ban hành ngày 25 tháng 10 năm 2018 đã nêu rõ, gắn việc thực hiện quy định với kiểm điểm, đánh giá, xếp loại cán bộ đảng viên.
Tuy nhiên, muốn đánh giá đúng thì phải có các tiêu chí cụ thể, trong khi nhiều địa phương chưa xác định được các tiêu chí nêu gương cụ thể, dẫn đến lúng túng khi triển khai thực hiện.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Đồng Nai.
Triển khai thực hiện việc nêu gương ở Đồng Nai, mỗi cán bộ đảng viên sẽ có một cuốn sổ để đăng ký những việc làm hàng tháng.
Cấp ủy xác nhận nội dung và đánh giá theo định kỳ, chỉ ra những điểm chưa làm được để mỗi cá nhân có kế hoạch khắc phục.
Đây được đánh giá là một cách làm hay, sáng tạo, tuy nhiên cách đánh giá kết quả cụ thể như thế nào lại đang là vấn đề khó.
Nói như thế nhưng mà cái nội dung đánh giá như thế nào trong đó thì nó rất là khó, nó rất khó.
Chính cái đó là vừa rồi.
Chỉ đạo ban tuyên giáo là bây giờ thôi, bây giờ căn cứ bởi vì cái này là chỉ đạo chung của ban giáo tỉnh.
Thôi mình giờ là mình coi làm sao đó để mình cụ thể hóa hơn nữa.
Và bản thân người đứng đầu huyện Định Quán cũng rất lúng túng trong việc tự đánh giá nhận xét kết quả thực hiện việc nêu gương của mình.
Thì mình làm mình có nên là mình nói mình xuất sắc không? Bởi vì anh không xuất sắc thì không thể anh lan tỏa dưới được.
Nhưng mà anh đứng lên anh nhận sách thì anh phải là người như thế nào thì anh mới xuất sắc được.
Chứ không thể nói là.
Anh tôi lúc là xuất sắc nêu gương, nó không có một cái cụ thể.
Mà chính cái này nó cũng dẫn đến cái việc mà lúng túng trong quá trình đánh giá.
Cho nên khi mà triển khai đến cơ sở thì ở trên đây mình lúng túng rồi thì cơ sở cũng lúng túng thôi.
Thiếu tiêu chí đánh giá cụ thể, phù hợp với từng vị trí việc làm, từng loại hình tổ chức Đảng.
Đã dẫn đến sự lúng túng trong quá trình đánh giá nhận xét kết quả việc nêu gương như vậy.
Đó là thực trạng chung ở Đồng Nai trong quá trình triển khai thực hiện quy định này.
Thể hóa các cái tiêu chí mà đánh giá.
Cái việc nêu gương đấy là một trong những cái vấn đề thực tiễn khó hiện nay.
Bởi vì cũng có những cái khung đó thì nó ở cái khung lớn.
Và các cái nội dung mang cái tính chất là chính yếu để mà cán bộ đảng viên từ đó.
Mà xác định các cái công việc cụ thể của chính bản thân mình trong cái quá trình tiến hành thực hiện.
Còn để mà có một cái tiêu chí cụ thể nào đó đối với lại một loại hình nào đó.
Hoặc đối với từng cái đối tượng cán bộ đảng viên, từ cán bộ lãnh đạo chủ chốt cho đến cán bộ đảng viên bình thường.
Thì nó là cả một vấn đề.
Thời gian tới, để việc nêu gương đạt được hiệu quả.
Việc hoàn thiện hệ thống tiêu chí đánh giá theo hướng cụ thể, đa chiều.
Sát với từng chức danh vị trí việc làm đang là vấn đề đặt ra.
Phải giải quyết được vấn đề đó thì việc nêu gương mới hạn chế được tính hình thức.
Và phát huy hiệu quả như mong muốn.
Cho cái việc nêu gương.
Mà đi vào thực chất hiệu quả thì Đồng Nai hướng tới.
Thì cũng sẽ xác định những cái hướng đánh giá đa chiều.
Của cấp ủy, của cấp trên đối với cấp dưới.
Của đảng viên ở trong chi bộ đối với nhau.
Rồi của giám sát của Mặt trận Tổ quốc và các đoàn thể.
Thì sẽ tạo ra cái việc mà thực hiện nêu gương nó đi vào thực chất.
Và nó thực sự sẽ là cái đòn bẩy.
Để mà thực hiện tốt cái nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Tiếp theo chương trình.
Hiệp hội thép kiến nghị không cấp phép đầu tư dự án thép mới.
Tuyên Quang tạm đình chỉ hai cán bộ thú y vì sai phạm trong công tác kiểm dịch.
Hiệp hội Thép Việt Nam kiến nghị.
Các cơ quan nhà nước không phê duyệt các dự án đầu tư.
Đối với các sản phẩm trong nước vì lượng thép đã dư thừa nguồn cung cho thị trường.
Tại Việt Nam, hầu hết các sản phẩm thép khác đều đáp ứng được nhu cầu hoặc cung đã vượt cầu.
Ví dụ ước tính tổng công suất thép xây dựng của cả nước hiện ở mức khoảng 18 triệu tấn.
Thì mức tiêu thụ năm vừa qua chỉ khoảng trên 10 triệu tấn.
Hay nhu cầu thép không gỉ cán nguội trong nước chỉ ở mức khoảng 500.000 tấn một năm.
Trong khi khả năng cung cấp của các dự án đang hoạt động lên hơn 700.000 tấn một năm.
Theo thống kê, các nhà máy sản xuất có tỷ lệ hoạt động trong quý 1 năm nay chỉ khoảng 50.
Hiệp hội Thép Việt Nam kiến nghị chưa cần thiết phải đầu tư thêm trong giai đoạn hiện nay.
Các sản phẩm thép như thép cuộn cán nóng, thép xây dựng, thép cuộn cán nguội, thép không gỉ cán nguội.
Chỉ khuyến khích doanh nghiệp đầu tư vào các sản phẩm thép hợp kim chất lượng cao.
Phục vụ sản xuất cơ khí chế tạo, đóng tàu.
Tại Bình Dương, Cục Hải quan tỉnh Bình Dương đã tổ chức lễ khánh thành.
Địa điểm kiểm tra hàng hóa tập trung có trang bị máy soi container.
Điểm kiểm tra hàng hóa tập trung nằm tại IDC Tân Cảng Sóng Thần, thị xã Thuận An.
Có diện tích bãi kiểm hóa rộng 7.138 m hai.
Đây là địa điểm kiểm tra thứ hai được trang bị máy soi container di động tại Bình Dương.
Máy soi có tốc độ soi chiếu từ 3 đến 5 phút một phương tiện một container.
Với độ chính xác rất cao.
Các hình ảnh soi chiếu sẽ được lưu vào hồ sơ và có kết quả ngay.
Nhằm rút ngắn thời gian, tiết kiệm chi phí kiểm tra, làm thủ tục của doanh nghiệp, việc đưa vào hoạt động.
Điểm kiểm tra hàng hóa tập trung có trang bị máy soi container.
Góp phần đẩy mạnh cải cách hành chính và hiện đại hóa công tác hải quan.
Nhằm tiết giảm chi phí, thời gian cho doanh nghiệp.
Đồng thời góp phần hiệu quả trong công tác phòng chống buôn lậu.
Gian lận thương mại trên địa bàn.
Hôm nay tại Hà Nội, Bệnh viện Nhi Trung ương tổ chức chương trình.
Ngày hội của bé với nhiều hoạt động ý nghĩa cho các bệnh nhi.
Nhân dịp Tết Thiếu nhi mùng 1 tháng 6.
Hòa chung không khí tưng bừng phấn khởi của các cháu thiếu nhi cả nước.
Nhân dịp Tết Thiếu Nhi, chương trình Ngày hội của bé là một trong những hoạt động thường niên.
Được tổ chức với mong muốn xoa dịu đi những nỗi đau về bệnh tật.
Đồng thời động viên tinh thần cho hơn 1.700 bệnh nhi đang điều trị.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương.
Các bệnh nhi nội trú và ngoại trú sẽ được tham gia vào những gian hàng trò chơi.
Hoàn toàn miễn phí như câu cá, tô tượng, tranh cát, nặn tò he.
Tết bóng nghệ thuật, thư pháp, cùng với chương trình giao lưu văn nghệ dành riêng cho các bé.
Cũng nhân dịp này, nhiều phần quà và hỗ trợ sẽ được trao tặng cho các bệnh nhi.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn. Đây sẽ là nguồn động viên to lớn, thiết thực.
Để các bệnh nhi và gia đình có thêm niềm tin tiếp tục chiến đấu với bệnh tật.
Sáng nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam tổ chức hội nghị trực tuyến toàn tỉnh.
Nhằm đánh giá công tác phòng chống dịch bệnh tả lợn châu Phi.
Đến nay, tại Quảng Nam đã có 228 con lợn mắc bệnh đã được cơ quan chức năng.
Tiến hành tiêu hủy theo quy định.
Tính đến hết ngày 27 tháng 5, dịch bệnh đã xuất hiện tại 68 hộ ở 23 thôn của 8 xã phường.
Thuộc các địa phương Duy Xuyên, Thăng Bình, Điện Bàn và Tam Kỳ.
Qua đó các cơ quan chức năng đã tiến hành tiêu hủy 228 con lợn bị mắc bệnh.
Chết do dịch tả lợn châu Phi với trọng lượng tiêu hủy hơn.

Phương đã nêu lên những khó khăn, vướng mắc trong quá trình triển khai phòng chống dịch.
Và đề xuất cấp trên bổ sung nguồn hóa chất để vệ sinh tiêu độc khử trùng.
Tăng cường kiểm tra giám sát vận chuyển động vật, nhất là trên các tuyến quốc lộ, cao tốc.
Đồng thời có chế độ hỗ trợ cho cán bộ thú y cơ sở làm công tác phòng chống dịch.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã có quyết định tạm đình chỉ công tác.
Đối với ông Hoàng Mạnh Đạt, trạm trưởng trạm chăn nuôi và thú y huyện Sơn Dương.
Và ông Nguyễn Hữu Dũng, viên chức trạm chăn nuôi và thú y huyện Sơn Dương.
Do đã có những sai phạm trong công tác kiểm dịch động vật ra khỏi địa bàn.
Trước đó ngày 23 tháng 5, ông Hoàng Mạnh Đạt và ông Nguyễn Hữu Dũng thuộc trạm chăn nuôi.
Và Thú y huyện Sơn Dương đã cấp giấy chứng nhận kiểm dịch động vật vận chuyển ra khỏi địa bàn cấp tỉnh.
Cho chủ hàng là ông Đào Văn Nam, địa chỉ giao dịch công ty trách nhiệm hữu hạn Dabaco.
Vận chuyển 40 con lợn vào tỉnh Hà Giang.
Tuy nhiên, kết quả xét nghiệm đối với số lợn trên thì 1 trên 3 mẫu phủ tạng dương tính.
Với virus dịch tả lợn châu Phi.
Theo Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang, thì kiểm dịch viên được ủy quyền.
Đã không làm đúng quy trình nên đã xảy ra việc chủ hàng thu gom tại các hộ chăn nuôi.
Thuộc xã Hồng Lạc, huyện Sơn Dương và mượn danh nghĩa lợn của công ty trách nhiệm hữu hạn Dabaco.
Tuyên Quang để kiểm dịch vận chuyển hàng.
Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Tuyên Quang đã ra quyết định tạm đình chỉ công tác 15 ngày.
Với ông Hoàng Mạnh Đạt, trạm trưởng trạm chăn nuôi và thú y huyện Sơn Dương.
Và ông Nguyễn Hữu Dũng, viên chức trạm chăn nuôi và thú y huyện Sơn Dương.
Sáng nay, Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Đồng Nai cho biết vừa hoàn tất cáo trạng truy tố.
Nguyễn Vũ Hoàng Nam và Trần Tuấn Anh về tội cướp tài sản.
Đây là hai đối tượng dùng hung khí cướp số tiền gần 2,2 tỷ đồng.
Huyện Thống Nhất vào ngày bảy tháng 2, tức ngày mùng 3 Tết âm lịch, gây chấn động dư luận.
Theo hồ sơ vụ án, Nam và Tuấn Anh đều là nhân viên trạm thu phí nhưng đã nghỉ việc.
Ngày 7 tháng 2, hai đối tượng đã dùng súng và dao vào khống chế nhân viên trạm thu phí.
Lúc giao ca nhận tiền rồi cướp đi số tiền 2,2 tỷ đồng.
Sau đó cả hai tẩu thoát, trong đó Nam đã mang phần lớn số tiền cướp được đi gửi một số người quen.
Số tiền cướp được còn lại Nam tiêu xài cá nhân trong quá trình lẩn trốn.
Đến 23 giờ cùng ngày, khi cả hai hẹn gặp nhau tại khu vực ga Sài Gòn để chia tiền.
Và tiếp tục chạy trốn thì bị lực lượng chức năng bắt giữ.
Thưa quý vị, hiện nay rất nhiều diện tích hoa màu, đặc biệt là cây ngô trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn.
Đang bị sâu keo mùa thu phá hoại. Đây là loài sâu mới xuất hiện, rất khó trong việc kiểm soát và phòng trừ.
Với mật độ gây hại cao và tốc độ lây lan nhanh.
Thì loại sâu bệnh này không chỉ ảnh hưởng đến sự phát triển của cây trồng.
Mà còn gây thiệt hại về kinh tế cho người nông dân.
Hình ảnh những nõn ngô bị cắn nát, lá rách nham nhở cùng hiện tượng cây còi cọc chậm lớn.
Là những hệ quả do sâu keo mùa thu gây ra. Mặc dù đã nhiều năm gắn bó với cây trồng này.
Nhưng đây là lần đầu tiên người dân trong tỉnh Bắc Kạn chứng kiến một loại sâu lạ.
Và có sự tàn phá nhanh như vậy.
Đi ra ngoài kia mua thuốc nó cứ bảo loại.
Chết loại kia chết rồi về phun cuối cùng không được, đỡ một tí xong lại nó lại có.
Bóc vào có cây hai ba con liền.
Xuất hiện từ cuối tháng 3 và đến cuối tháng 4 bắt đầu gây hại mạnh trên cây ngô.
Có những ruộng ngô mật độ sâu lên tới 30 con trên một mét vuông.
Loại sâu này có thể ăn rách nát hết phần ngọn cây ngô trong một vài ngày.
Đặc biệt cá thể sâu có khả năng phát tán rất nhanh.
Loại này cũng thể áp dụng tổng hợp các biện pháp phòng trừ.
Ví dụ như là bắt sâu này.
Rồi là canh tác thì chúng ta áp dụng các biện pháp kỹ thuật canh tác như làm sạch cỏ.
Phát quang bờ xung quanh ruộng.
Rồi là cái sâu non thì khi mà phát hiện sâu non cắn vào nõn cây ngô non.
Có thể dùng tro bếp hay là có thể dùng nước xà phòng.
Đổ vào cái nơi mà cái con sâu phá hoại thì con này nó phá hoại ở cái nõn ngô.
Chúng ta có thể luân canh.
Đối với những ruộng ngô hiện nay vụ xuân mà nhiễm nặng.
Thì tới đây thì chúng ta có thể chuyển sang trồng cây khác.
Ví dụ luân canh với cây lúa để làm sao mà diệt trừ được cái trứng.
Rồi cái nhộng hóa nhộng ở trong đất.
Tính đến thời điểm hiện tại, tất cả các huyện thành phố trong tỉnh Bắc Kạn đều xuất hiện sâu keo phá hại.
Tổng diện tích ngô bị phá hại lên tới gần 800 hectare.
Tuy nhiên hiện nay nhiều hộ dân vẫn còn chủ quan trong công tác phòng trừ.
Người dân cần tăng cường kiểm tra đồng ruộng nhằm kịp thời phát hiện để có các biện pháp ứng phó.
Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Áo Sebastian Kurz bị phế truất.
Mỹ, Nhật Bản nhất trí cách thức giải quyết vấn đề Triều Tiên.
Thủ tướng Áo Sebastian Kurz và chính phủ bảo thủ vừa bị phế truất trong cuộc bỏ phiếu bất tín nhiệm tại Quốc hội.
Chỉ vài ngày sau khi Phó Thủ tướng nước này xin từ chức vì bê bối trao đổi với đối tác Nga.
để đổi lấy sự ủng hộ trong bầu cử quốc hội áo năm hai nghìn mười bảy

Nghị sĩ Quốc hội Áo bỏ phiếu bất tín nhiệm với Thủ tướng Sebastian Kurz.
Trong đó có cả các thành viên Đảng Tự do Áo, FPO, vốn nằm trong liên minh cầm quyền của ông.
Việc Phó Thủ tướng Áo Strache cũng là lãnh đạo FPO xin từ chức hôm 18 tháng 5.
Khiến Thủ tướng Kurz chấm dứt liên minh và lãnh đạo chính phủ thiểu số.
Tổng thống Áo Alexander Van der Bellen sẽ chỉ định thủ tướng mới để thành lập chính phủ được sự ủng hộ của Quốc hội.
Trong khi tổ chức cuộc bầu cử vào tháng 9 năm nay.
Ông Sebastian Kurz, 32 tuổi, là thủ tướng trẻ nhất châu Âu khi lên nắm quyền cuối năm 2000.
Ông cũng là ngoại trưởng trẻ nhất châu Âu hồi năm 2013, từng học luật tại Đại học Viên.
Và hoàn thành nghĩa vụ quân sự bắt buộc tại Áo.
Ông Kurz có lập trường cứng rắn về vấn đề nhập cư trong chiến dịch tranh cử.
Một số nước châu Âu đã bắt đầu công bố kết quả cuộc bầu cử Nghị viện châu Âu EP.
Đáng chú ý là sự nổi lên của các đảng dân túy và dân tộc.
Tại Pháp và Đức, phe dân tộc chủ nghĩa đã thắng thế.
Tại Pháp, Đảng Tập hợp Quốc gia của bà Marine Le Pen, trước đây có tên là Mặt trận Quốc gia.
Giành được trên 24% phiếu bầu, vượt qua Đảng Cộng hòa tiến bước của Tổng thống Emmanuel Macron.
Tại Đức, Đảng Dân Chủ Thiên Chúa Giáo của Thủ tướng Angela Merkel chỉ giành 29% phiếu.
Mức thấp nhất trong lịch sử.
Tại Anh, Đảng Dân Túy có tư tưởng bài châu Âu do ông Nigel Farage lãnh đạo đã chiến thắng.
Mặc dù mới thành lập được 6 tuần.
Đáng chú ý, tỷ lệ cử tri đi bỏ phiếu bất ngờ đạt trên 50% trên tổng số 426 triệu cử tri tại 28 quốc.
Gia EU. Trong cuộc bầu cử EP lần thứ 8 cách đây 5 năm, tỷ lệ này chỉ đạt 43.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Nhật Bản 4 ngày, Tổng thống Mỹ Donald Trump và Thủ tướng
Nhật Bản Shinzo Abe đã đạt được những nhất trí hoàn toàn về cách thức giải quyết vấn đề hạt nhân.
Của Triều Tiên. Ngoài ra, nhà lãnh đạo Mỹ cũng bày tỏ ủng hộ Tokyo theo đuổi.
Cuộc gặp thượng đỉnh đầu tiên với nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un trong thời gian tới.
Theo Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, dù hai bên còn có quan điểm khác biệt về các vụ thử tên lửa.
Và vũ khí gần đây của Bình Nhưỡng, nhưng đã đạt được nhất trí cao về cách thức giải quyết bài.
Toán hạt nhân của Triều Tiên. Ngoài ra, cũng theo ông Abe, Tổng thống Trump đã bày tỏ ủng hộ tổ.
Chức một cuộc gặp thượng đỉnh Nhật Triều nếu có cơ hội. Tuy nhiên, Tổng thống Trump cho biết.
Ông không vội vàng trong việc phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Tôi không vội vã để đạt được mục tiêu phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên. Một ngày nào đó.
Chúng tôi sẽ đạt được thỏa thuận. Hiện tại các biện pháp trừng phạt mạnh tay vẫn đang được áp dụng.
Cũng theo Tổng thống Trump, Triều Tiên có tiềm năng lớn về phát triển kinh tế nếu theo đuổi nỗ.
Lực phi hạt nhân hóa hoàn toàn và có thể kiểm chứng. Trước đó, ông Trump cũng tỏ ra khá tự tin.
Trong quan hệ với Bình Nhưỡng khi khẳng định hai bên rất tôn trọng nhau.
Sáng nay, một vụ tấn công bằng dao đã xảy ra tại công viên Noborito số 1 thuộc thành phố Kawasaki.
Thuộc tỉnh Kanagawa của Nhật Bản, khiến ít nhất 16 người bị thương, trong đó có 4 học sinh tiểu học.
Nguồn tin từ cảnh sát thành phố Kawasaki cho biết, một người đàn ông dùng dao tấn công đám.
Đông vào lúc 5 giờ 45 phút theo giờ Việt Nam. Trong số các nạn nhân có hai nạn nhân bất tỉnh.
Và ba nạn nhân bị thương tổn nặng về tim. Theo hãng tin NHK.
Thủ phạm sau đó đã dùng dao tự đâm vào mình và bị thương khá nặng. Truyền thông địa phương cho biết.
Tại hiện trường, cảnh sát thu giữ được hai con dao nghi là của thủ phạm. Tuy nhiên,
Cơ quan chức năng chưa xác nhận thông tin này, hiện cảnh sát đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Liên quan đến cuộc chiến thương mại Mỹ Trung, Ủy ban điều tiết ngân hàng và bảo hiểm Trung Quốc vừa.
Đánh giá cuộc chiến thương mại với Mỹ chỉ gây ra tác động hạn chế đối với thị trường tài chính của Trung Quốc, đồng thời khẳng định tác động này.
Chí còn suy giảm trong tương lai. Ủy ban điều tiết Ngân hàng và Bảo hiểm Trung Quốc nhấn mạnh cuộc.
Chiến thương mại leo thang với Mỹ không gây ra tâm lý hoang mang trên thị trường chứng khoán và ngoại.
Hối của Trung Quốc, đồng thời khẳng định chính phủ nước này không bao giờ thực thi các biện pháp nhằm.
Cố tình phá giá đồng nội tệ và lưu ý các nhà đầu tư về tổn thất nặng nề nếu không tin vào đồng nhân.
Dân tệ. Tuyên bố được đưa ra trong bối cảnh tiến trình đàm phán thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc.
Gặp trở ngại sau khi Washington cáo buộc Bắc Kinh quay lưng với những cam kết đã đạt được sau.
Vòng đàm phán. Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 10 tháng 5 ra lệnh áp thuế bổ sung tăng từ 10.
Lên 25% đối với lượng hàng hóa Trung Quốc trị giá 200 tỷ đô la Mỹ. Đáp lại, Trung Quốc thông báo sẽ tăng.
Thuế đối với 60 tỷ đô la Mỹ hàng hóa nhập khẩu của Mỹ từ ngày 1 tháng 6 tới. Singapore nổi tiếng với.
Những địa điểm du lịch hấp dẫn, thu hút nhiều du khách trên toàn thế giới. Đầu năm nay, nước này.
Cũng ban hành quy định cấm hút thuốc lá.

thuốc bên ngoài trung tâm thương mại far east thuộc phố debo orchard đây là một trong bốn mươi
điểm quy định để hút thuốc do cơ quan môi trường quốc gia singapore đưa ra ngoài ra

Ngoài ra, những khu vực khác là gần Ngee Ann City và Wheelock Place khá rộng rãi và không quá gần đường phố.
Tôi ủng hộ quy định của Singapore, quy định thì buộc phải thực hiện thôi.
Nhưng giữa trời nắng như thế này mà phải đứng hút thuốc ngoài trời, quả thực không vui chút nào.
Tôi không còn thấy khói thuốc nữa, không khí có vẻ trong lành hơn.
Là một người hút thuốc lá, tôi thấy rất vui khi Singapore ra quy định này.
Từ giờ khi hút thuốc tôi không ngại ảnh hưởng đến ai nữa.
Cơ quan chức năng Singapore cho biết từ ngày 1 tháng 4 năm 2019.
Những người hút thuốc tại nơi công cộng trong khu vực cấm hút thuốc sẽ bị phạt đến một.
Đô la Sinh, tương đương với khoảng 17 triệu đồng.
Lần kế tiếp sẽ bị phạt đến 2.000 đô la Sing và còn phải lao động công ích để sửa sai như đi quét đường.
Quý vị và các bạn thân mến, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.